Tiễn hơn 20 năm đã và đang tham gia tố tụng các vụ trọng án giết người, các vụ việc chết chưa rõ nguyên nhân, luật sư Thơm cho biết, ông nhiều lần chứng kiến các cán bộ kỹ thuật hình sự pháp y tử thi, khám nghiệm hiện trường vụ việc để góp phần giải quyết vụ án, làm sáng tỏ sự thật khách quan, không làm oan sai và không bỏ lọt tội phạm.
Có vụ việc thi thể bị chết nhiều năm, kể cả bị chôn vùi dưới đất khai quật lên, thế nhưng dưới bàn tay giải phẫu tử thi của các bác sĩ pháp y thì cái chết của nạn nhân sẽ được làm rõ.
Theo luật sư Thơm, theo thẩm quyền.
Cơ quan điều tra cấp tỉnh, thành phố nhận được tin báo nạn nhân bị tử vong chưa rõ nguyên nhân thì ngay lập tức sẽ phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự đến khám nghiệm hiện trường và làm pháp y tử thi.
Công tác pháp y được thực hiện rất nhanh chóng, không quản ngày đêm, không gian và thời gian.
Kết quả giám định pháp y ban đầu rất quan trọng để định hướng cho cơ quan điều tra vụ việc có dấu hiệu tội phạm hay không.
Thông thường qua công tác làm pháp y tử thi ban đầu, các bác sĩ pháp y sẽ có thể xác định được ngay nguyên nhân nạn nhân tử vong để định hướng cho cơ quan điều tra quá trình tố tụng tiếp theo.
Nếu xác định nạn nhân tử vong có dấu hiệu tội phạm giết người do có chủ ý tác động ngoại lực tử vong hoặc nguyên nhân khác, thì cơ quan điều tra nhanh chóng truy xét đối tượng gây án.
Nếu vụ việc nạn nhân tử vong không có dấu hiệu tội phạm, tự sát hay bệnh lý, sẽ bàn giao cho công an quận, huyện tiếp tục giải quyết theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, công tác khám nghiệm hiện trường cũng rất quan trọng, làm càng kỹ, tỉ mỉ chi tiết từng dấu vết, thu giữ đồ vật tại hiện trường sẽ góp phần giải mã, lý giải vụ việc nạn nhân tử vong.
Nếu vụ việc mâu thuẫn, xô xát giằng co dẫn đến nạn nhân bị tử vong, thì hiện trường sẽ có bất thường như đồ đạc xáo trộn, vết máu vương vãi, tóc rụng trên nền.
Ngay sau khi công tác kỹ thuật hình sự hoàn tất, nếu có dấu hiệu tội phạm giết người, cơ quan điều tra sẽ ra quyết định khởi tố vụ án hình sự để tiến hành các biện pháp tố tụng điều tra, xử lý theo quy định của Bộ luật tố tụng.
Về vụ việc phát hiện thi thể cô gái chết khô trên sofa ở một căn hộ chung cư cao cấp thuộc địa bàn phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, thời gian qua, nhiều người băn khoăn đặt câu hỏi về quá trình phân hủy của thi thể này.
Khi đề cập đến vấn đề này, một cán bộ pháp y cho biết, khi tổ công tác khám nghiệm hiện trường vào căn hộ chung cư cao cấp trên địa bàn phường Tây Mỗ, nơi phát hiện tử thi thì vẫn có bốc mùi lên, dù lúc này thi thể đã bị khô lại.
Lý giải về việc phân hủy của thi thể cô gái, cũng theo cán bộ pháp y, sau khi cô gái tử vong, theo thời gian, tử thi vẫn bị thối rữa phân hủy.
Tuy nhiên, do cô gái nằm trên đệm của ghế sofa nên chính đệm này đã hút dịch dẫn đến tình trạng thi thể khô dần.
Toàn bộ đầu, mặt, cổ, ngực, nội tạng bên trong cũng đã bị phân hủy, chỉ còn lại hai tay, hai chân có ít da, thịt bám chặt dính vào.
Đến nay, các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân gây ra cái chết của nạn nhân.
Liên quan đến việc bốc mùi từ tử thi phân hủy, cán bộ pháp y cho hay, khi để lâu, tử thi sẽ có mùi, thế nhưng trong môi trường kín, có lối thoát khí riêng như chung cư, thì cư dân xung quanh sẽ có ngửi thấy mùi thế nhưng không nặng như thông thường.
Chia sẻ về những trường hợp tử thi bị phân hủy, Thiếu tá Ngô Danh Hoài, Phó Giám đốc Trung tâm Giám định Pháp y, Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an cho hay.
Sau khi chết, thi thể sẽ bị biến đổi như khô, lạnh, co cứng, sau khoảng vài ngày sẽ dẫn đến hiện tượng phân hủy thối rữa.
Tuy nhiên, một số trường hợp có những biến đổi đặc biệt như tượng hóa, tử thi khi được phát hiện ở môi trường không khí khô, thoáng gió, nhiệt độ môi trường cao dẫn tới bị khô đét.
Quá trình hư thối giảm, da cứng, có màu nâu đỏ, xác teo nhỏ.
Trọng lượng giảm nhiều.
Sáp hóa thường gặp ở những tử thi ngâm trong nước lạnh lắng đọng lâu ngày hay chôn ở những nơi có độ ẩm cao.
Trong môi trường vi khuẩn yếm khí, mô mỡ bị hủy phân và các sản phẩm của nó kết hợp với muối canxi magie có trong môi trường.
Tạo thành lớp sáp màu vàng xám bao quanh tử thi có mùi gây, tử thi có thể tồn tại từ vài tháng đến hàng năm, mà các nội tạng bên trong không bị phân hủy.
Thuộc tử thi gặp trong những trường hợp chết trong xăng dầu, trong các vùng đầm lầy có than bùn và nhiều axit humic, làm cho da của tử thi cứng lại như thuộc.
Các tạng teo nhỏ, các muối khoáng của xương bị hòa tan làm cho xương mềm dễ gãy.
Trước đó, thi thể cô gái được ban quản lý tòa nhà phát hiện vào chiều ngày 26 tháng 4 tại một căn hộ tại trung cư cao cấp trên địa bàn phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Thời điểm phát hiện vụ việc, thi thể cô gái nằm trên sofa và đã khô lại. Thời điểm tử vong được xác định khoảng hơn một năm trước.
Trước thời điểm phát hiện thi thể trên, một người đàn ông trình bày với ban quản lý tòa nhà về việc có căn hộ tầng 32 khóa trái cửa lâu ngày và muốn thuê lại.
Người này nhờ ban quản lý tòa nhà mở cửa cho xem căn hộ, sau đó sẽ tìm chủ nhân để hỏi thuê.
Ban quản lý tòa nhà đã đồng ý cùng người đàn ông muốn thuê nhà đến căn hộ trên tìm hiểu.
Đến nơi, họ nhận thấy có dấu hiệu nghi vấn, thế nên đã mở cửa căn hộ.
Và phát hiện tử thi người phụ nữ nằm trên ghế sofa trong tình trạng đã khô.
Ngay sau đó, ban quản lý tòa nhà báo tin cho cơ quan công an.
Một số cư dân cho biết nạn nhân từng ở đây 2 năm trước nhưng sau đó không còn xuất hiện.
Cuối năm 2022, dân cư có thấy mùi hôi thối và báo lại cho ban quản lý tòa nhà.
Tuy nhiên, mùi thối cũng không nồng nặc và khó chịu, thế nên mọi người cứ nghĩ là do hệ thống vệ sinh hoặc mùi rác.
Đáng chú ý, theo một cư dân sống cùng tầng với nạn nhân cho biết.
chị được kể lại từ năm hai nghìn mười hai
Năm 2022, căn nhà này có hai người ở, một người đàn ông và một phụ nữ trẻ tuổi.
Người nam trông rất giống người nước ngoài và hai bên thường có lời qua tiếng lại.
Tháng 9 năm 2022, những người cạnh bên nghe thấy trong căn hộ có tiếng cãi cọ giữa hai người kèm theo tiếng động.
Được biết, trên hệ thống nhà cung cấp nước sạch tòa nhà S403, chủ căn hộ 3206 này mang tên DPMK.
Đáng chú ý, căn hộ này vẫn còn nợ tiền điện nước từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Nhà cung cấp dịch vụ đã thực hiện cắt điện, cắt nước của căn hộ trên do chủ hộ chưa thanh toán tiền.
Tại hiện trường, điện thoại di động của cô gái này đã bị tháo sim, thế nên trước đó ban quản lý không thể liên lạc được.
Lực lượng chức năng cũng tìm kiếm ô tô của nạn nhân ở khu vực bãi đỗ xe nhưng không thấy.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, bố mẹ nạn nhân đã đến nhận con và cho biết.
Con gái họ mua trung cư để ở nhưng không biết mua ở đâu, gia đình tìm con suốt 2 năm nay.
Ngày 28 tháng 4, trao đổi với báo chí, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Tây Mỗ cho hay.
Thi thể một cô gái trẻ được phát hiện chết khô đã được cơ quan chức năng bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an vào cuộc điều tra làm rõ.